Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, sáng nay, đoàn đại biểu tham dự Đại hội đại biểu Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh Bộ Công an.
Lần thứ 22 đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và báo công những thành tích mà tuổi trẻ Công an Nhân dân đã phấn đấu đạt được.
trong nhiệm kỳ hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi hai
Nhiệm kỳ qua, phong trào thanh niên công an nhân dân học tập.
Thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy với ba nội dung xung kích, ba nội dung sáng tạo.
Và ba nội dung tình nguyện đã trở thành hành động cách mạng lớn xuyên suốt của tuổi trẻ công an nhân dân.
Từ các phong trào hành động cách mạng đã xuất hiện hàng vạn đoàn viên thanh niên tiêu biểu.
Trong công tác chiến đấu, học tập và rèn luyện.
Nhiều đoàn viên thanh niên nêu gương sáng trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Sẵn sàng chịu đựng khó khăn gian khổ, chiến đấu quên mình vì bình yên của Tổ quốc.
Vì cuộc sống yên vui và hạnh phúc của nhân dân.
Trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, tuổi trẻ Công an Nhân dân nguyện luôn trung thành tuyệt đối với Đảng.
Giữ vững và phát huy truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Vững vàng bản lĩnh chính trị, trong sáng về phẩm chất đạo đức.
Thường xuyên nêu cao ý thức phục vụ nhân dân, tinh thần tận tụy với công việc.
Dũng cảm, mưu trí, không quản ngại khó khăn gian khổ.
Sẵn sàng hy sinh bảo vệ an ninh trật tự của Tổ quốc.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Cũng trong chiều nay, Đại hội đại biểu Đoàn Thanh niên Bộ Công an lần thứ 22.
Nhiệm kỳ 2022-2027 đã tiến hành phiên họp thứ nhất.
Đại hội có nhiệm vụ tổng kết đánh giá việc thực hiện nghị quyết Đại hội Đoàn Thanh niên Bộ Công an lần thứ 20.
Xây dựng mục tiêu, phương hướng nhiệm vụ công tác đoàn và phong trào thanh niên.
Giai đoạn 2022 2027, thảo luận đóng góp ý kiến vào dự.
Thảo các văn kiện trình Đại hội Đoàn toàn quốc lần thứ 12.
Bầu đoàn đại biểu đi dự Đại hội Đoàn toàn quốc lần thứ 13.
Tại phiên thứ nhất, đại hội đã bầu đoàn chủ tịch, đoàn thư ký, ban thẩm tra tư cách đại biểu.
Đồng thời biểu quyết thông qua chương trình, quy chế làm việc của đại hội.
Thông qua kết quả thẩm tra tư cách đại biểu, báo cáo kiểm điểm của Ban Chấp hành Đoàn Thanh niên Bộ Công an.
khóa hai mươi một nhiệm kỳ hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi hai
Đại hội cũng thảo luận góp ý vào dự thảo báo cáo chính trị.
chương trình hành động đại hội đoàn thanh niên bộ công an lần thứ hai mươi hai hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi bảy
Và dự thảo báo cáo chính trị trình Đại hội Đoàn toàn quốc lần thứ 12, nhiệm kỳ 2022.
Với tinh thần trách nhiệm của tuổi trẻ, Đoàn Chủ tịch Đại hội đã tổ chức 4 trung tâm thảo luận.
Để các đại biểu phát huy tinh thần dân chủ, tập trung trí tuệ, tích cực nghiên cứu.
Tham gia thảo luận sôi nổi tại các diễn đàn với trách nhiệm và sự nhiệt huyết của tuổi trẻ.
Góp phần vào thành công chung của đại hội.
Chiều nay, lễ khai mạc Festival Tuổi trẻ sáng tạo trong Công an Nhân dân và triển lãm ảnh.
Dấu ấn nhiệm kỳ đã được tổ chức tại Hà Nội. Đây là nội dung quan trọng nằm trong chuỗi.
Các hoạt động chào mừng Đại hội Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh Bộ Công an lần thứ 22.
Tại triển lãm, các công trình sản phẩm sáng tạo được trưng bày với 5 khu vực triển lãm.
Và là không gian đại diện cho năm.

Không gian sáng tạo khối an ninh, tình báo, cảnh vệ, không gian sáng tạo khối cảnh sát.
Không gian sáng tạo khối xây dựng lực lượng, Học viện Trường Công an Nhân dân.
Không gian sáng tạo khối hậu cần kỹ thuật, bệnh viện và đặc biệt là không gian chuyển đổi số.
Do lực lượng quản lý xuất nhập cảnh và lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội thực hiện.
Triển lãm ảnh là báo cáo tổng kết bằng hình ảnh của tuổi trẻ Công an Nhân dân nhiệm kỳ 2017-2020.
Gồm tổng thể hình ảnh các hoạt động của tuổi trẻ công an nhân dân.
Từ lịch sử các đại hội, sự quan tâm của lãnh đạo các cấp đối với tuổi trẻ công an nhân dân.
Hình ảnh công tác giáo dục, các phong trào, hành động cách mạng, hoạt động đồng hành với thanh niên.
Công tác xây dựng đoàn, đoàn tham gia xây dựng Đảng, những phần thưởng cao quý Đảng, Nhà nước.
Trao cho tuổi trẻ công an nhân dân, đặc biệt là những hình ảnh đạt giải trong cuộc thi ảnh.
Nét đẹp tuổi trẻ công an nhân dân. Những sản phẩm, những hình ảnh này là sự cụ thể hóa.
Đúc kết quá trình triển khai các phong trào hành động cách mạng của đoàn trong nhiệm kỳ 2017-2022.
Sáng nay, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ tổ chức chương trình gặp mặt giao lưu cán bộ hội chủ chốt qua các thời kỳ.
Cán bộ nữ giữ chức vụ chỉ huy các cấp trong Bộ Tư.
Trong chương trình, các đại biểu đã cùng ôn lại truyền thống 92 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Và những kết quả nổi bật mà Hội Phụ nữ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đạt được trong thời gian qua.
Thu hút sự cổ vũ nhiệt tình, sôi nổi của các đại biểu là hội thi dân vũ thể thao.
Với sự tham gia của 5 đội tuyển đến từ hội phụ nữ các đơn vị trong Bộ Tư lệnh.
Đây là sân chơi bổ ích cho cán bộ, hội viên hưởng ứng phong trào dân vũ.
Được Trung ương Hội triển khai trong tất cả các cấp hội phụ nữ.
Qua đó tôn vinh tài năng, sự sáng tạo, lan tỏa hình ảnh phụ nữ công an nhân dân.
Bản lĩnh, nhân văn, kỷ cương, trách nhiệm, vì an ninh Tổ quốc, vì hạnh phúc gia đình.
Tiếp tục với một thông tin quan trọng khác.
Chiều nay tại Hà Nội, Văn phòng Quốc hội đã tổ chức họp báo về dự kiến chương trình kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Theo đó, kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15 sẽ khai mạc vào ngày 20 tháng 10 và sẽ họp tập trung trong 21 ngày.
Đây là một điểm mới so với các năm trước.
Khi kỳ họp cuối năm thường có thời gian dài khoảng 30 ngày.
Về công tác xây dựng pháp luật, tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ xem xét thông qua 7 dự án luật, 3 dự thảo nghị quyết.
Trong đó có một số luật, nghị quyết quan trọng như luật phòng chống bạo lực gia đình sửa đổi.
Luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi, Luật phòng chống rửa tiền sửa đổi.
Nghị quyết về thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số ô tô thông qua đấu giá.
Quốc hội cũng sẽ xem xét cho ý kiến 7 dự án luật, trong đó có một số nội dung quan trọng là luật đất đai sửa đổi.
Cùng với đó, Quốc hội sẽ tiến hành chất vấn và trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Tiến hành giám sát chuyên đề việc thực hiện chính sách pháp luật về thực hành tiết kiệm chống lãng phí giai đoạn hai nghìn.
Xem xét quyết định công tác nhân sự đối với Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể và một số thành viên của Chính phủ.
Trong cái thời gian từ đầu nhiệm kỳ đến nay cũng như cái nhiệm kỳ khóa 14.
Đồng chí Nguyễn Văn Thể đã cùng với tập thể lãnh đạo của Bộ Giao thông triển khai thực hiện tốt các cái nhiệm vụ.
Mà Đảng, Nhà nước, Chính phủ cũng như là Quốc hội giao cho Bộ Giao thông Vận tải.
Dự kiến là tại kỳ họp thứ tư này.
Chính phủ sẽ Thủ tướng.
Chính phủ sẽ đề xuất để miễn nhiệm chức Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải với anh Nguyễn Văn Thể.
Theo cái nguyện vọng cá nhân và theo cái phân công của cấp có thẩm quyền.
Bên cạnh đó, đại diện các cơ quan của Quốc hội cũng đã trả lời xung quanh vấn đề xăng dầu trong thời gian gần đây.
Nguyên nhân là giá xăng dầu của thế giới biến động với cái biên độ lớn.
Thì trong khi chu kỳ điều hành giá xăng dầu chưa phù hợp với chu kỳ biến động của giá cả thế giới.
Thì do đó thì chính phủ cũng cần chỉ đạo để các cơ quan chức năng xây dựng lại cơ chế điều hành giá bán lẻ một cách hợp lý hơn.
Về cái dự án nghị quyết về mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu mỡ nhờn.
Thì trong đó Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đã đề nghị Chính phủ.
Thứ nhất là khẩn trương nghiên cứu các nội dung liên quan đến cái thuế giá trị gia tăng và thuế tiêu thụ đặc biệt đối với mặt hàng xăng dầu để trình Quốc hội xem xét.
Đến giờ phút này thì Chính phủ vẫn chưa có tờ trình để báo cáo Quốc hội về nội dung này.
Thì khi chính phủ có tờ trình thì các cơ quan của Quốc hội cũng sẽ xem xét, thẩm tra, tiến hành thẩm tra.
Nếu đủ điều kiện thì sẽ báo cáo Quốc hội trong kỳ họp gần nhất.
Cũng tại họp báo, đại diện lãnh đạo các ủy ban của Quốc hội đã trả lời một số câu hỏi liên quan đến việc lựa chọn các vấn đề chất vấn tại kỳ họp thứ tư.
Việc ổn định các tổ chức tài chính liên quan đến các vụ án.
Kinh tế thời gian vừa qua, việc điều hành phát triển thị trường chứng khoán.
Để tiếp tục ứng phó với bão số 6, tính đến 17 giờ ngày 17 tháng 10, lực lượng bộ đội biên phòng đã phối hợp với chính quyền các địa phương.
Đã thông báo kiểm đếm 59.719 tàu trên 270.561 ngư dân biết diễn biến của bão số 6.
Hiện có 12 tàu của Quảng Ngãi trên 107 ngư dân đang hoạt động ở khu vực Hoàng Sa, khu vực có nguy cơ ảnh hưởng của bão số 6 trong 24 đến 48 giờ tới.
Các lực lượng chức năng đang tiếp tục kêu gọi, thông báo các tàu thuyền ở khu vực nguy hiểm vào tránh trú tại nơi an toàn.
Cùng với đó, thông tin từ Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cho biết, tính đến 17 giờ ngày 17 tháng 10, mưa lũ tại khu vực Trung Bộ đã làm 8 người tử vong.
đà nẵng bốn người quảng nam và hà nội một người
Quảng Nam và Quảng Trị mỗi địa phương một người, Thừa Thiên Huế hai người.
Hai điểm sạt lở lớn gây tắc đường là km 32 200 quốc lộ 9C tỉnh Quảng Bình, quốc lộ 15D đi cửa khẩu quốc tế La Lay tỉnh Quảng Trị.
Hiện các địa phương miền Trung đang khắc phục hậu quả do mưa lũ.
Đến chiều 17 tháng 10, nhiều địa bàn dân cư tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, nước lũ vẫn còn gây ngập sâu.
Vẫn còn 36 trường học trên địa bàn huyện chưa trở lại trạng thái dạy học bình thường.
Các tuyến đường chính nối trung tâm huyện với quốc lộ 1A và đường Hồ Chí Minh và hệ thống giao thông liên huyện, liên xã đều ngập sâu, chia cắt cục bộ, giao thông ngừng trệ.
Chính quyền các địa phương vùng lũ chỉ đạo các ngành liên quan và người dân chủ động sẵn sàng các phương án ứng phó như di rời dân các vùng trũng thấp, các vùng có nguy cơ sạt lở.
Tại Quảng Trị, vụ sạt lở nghiêm trọng bờ sông Thạch Hãn khiến một người tử vong, một ngôi nhà bị sập hoàn toàn, hai nhà ở kế bên bị hư hỏng.
Địa phương và các lực lượng chức năng đã di rời các hộ dân nằm trong vùng nguy hiểm đến nơi an toàn.
Đợt mưa lũ vừa qua tại tỉnh Thừa Thiên Huế khiến hai người chết, bốn người bị thương, thiệt hại về sản xuất nông nghiệp rất lớn.
Hiện nay, mực nước các sông đang xuống chậm. Tỉnh Thừa Thiên Huế vẫn còn gần 4.000 nhà bị ngập và hơn 200 trường học vẫn chưa thể đón học sinh trở lại do còn bị ngập lụt.
Cùng với việc khẩn trương khắc phục hậu quả mưa lũ, tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã sẵn sàng phương án ứng phó với bão số.
Sau khi mưa lũ đi qua, người dân tại các vùng bị ngập nặng đang nỗ lực khắc phục hậu quả để quay trở lại cuộc sống bình thường.
Lực lượng công an cơ sở cũng đang huy động 100% cán bộ chiến sĩ đồng hành cùng với bà con nhân dân để giúp họ vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Sau đây là ghi nhận tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang là một trong những địa phương bị ảnh hưởng nặng nề nhất trong trận mưa lũ lịch sử tối ngày 14 tháng 10 vừa qua tại thành phố Đà Nẵng.
Đến hôm nay, những thôn nằm ở vùng trũng thấp nhất, nước cũng đã rút hết.
Bà con đang tất bật dọn dẹp nhà cửa, cố gắng vớt vát lại những tài sản bị ngâm trong nước lũ.
Hơn 7 tạ lúa của bà Đỗ Thị Tùng dù đã được đưa lên cao vẫn không thể tránh được đợt lũ này.
Ngay khi nắng lên, lực lượng công an xã Hòa Nhơn cũng đã nhanh chóng có mặt giúp bà đưa số lúa này ra phơi, mong vớt vát được chút tài sản.
Người nông dân sống là về ngành nông.
Thì chăn nuôi thì cho là con gà, con vịt, con heo hoặc là hoặc lúa, hoặc gỗ.
Nhưng mà hiện nay là một số là gia đình là lớn là bị ngập nước hết.
Cho nên là về cái lương thực của người dân, về kinh tế thì đối với người dân hiện nay rất là khó khăn.
Tiên rất là chân thành cảm ơn các.
Anh em lực lượng công an và dân quân của xã kịp thời đến để hỗ trợ cho bà con nhân dân là dọn dẹp nhà cửa, phơi lúa.
Đặc biệt thì xã Hòa Nhơn thì chủ yếu là bà con thì trồng lúa là chủ yếu, cho nên lụt thì ảnh hưởng rất nhiều đến việc lúa của bà con.
Cho nên thì anh em xuống là phơi lúa hoặc là di chuyển lúa những lúc mà bà con đã khiêng lúa lên chỗ cao thì di dời về nhà cho bà con.
Thì anh em thì cũng cố gắng hết sức để mà giúp đỡ bà con nhanh chóng ổn định tình hình để đi vào hoạt động bình thường.
Để có thể nắm bắt kịp thời và giúp đỡ người dân khi cần.
Lực lượng cảnh sát khu vực đã đi đến từng nhà, đặc biệt là những hộ neo đơn.
Người già yếu để giúp bà con dọn dẹp nhà cửa, khơi thông các tuyến đường liên thôn liên xã.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, những cán bộ chiến sĩ đang nỗ lực ngày đêm để giúp người dân nhanh chóng vượt qua thời điểm khó khăn này.
Huy động anh em trực 100% rồi chia ra đi xuống địa bàn hỗ trợ giúp dân.
Sau lũ qua thì lực lượng công an xã cũng tăng cường đi xuống các địa bàn.
Cho các địa bàn cảnh sát khu vực quản lý để nắm tình hình và cũng huy động lực lượng công an xã.
Giúp dân những nhà có hoàn cảnh neo đơn, khó khăn trong cái quá trình của đợt bão lụt xảy ra vừa rồi.
Trận lũ lịch sử đi qua để lại bao ngổn ngang, những mất mát của người dân có lẽ khó thể nào bù đắp được.
Thế nhưng hy vọng với những sẻ chia giúp đỡ ấy, bà con cũng sẽ vơi đi phần nào vất vả.
Và có thể mau chóng quay trở lại cuộc sống bình thường.
Sẽ được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Một vụ cháy vừa xảy ra vào chiều nay tại công ty trách nhiệm hữu hạn Changxin Việt Nam.
Có địa chỉ tại huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai, chuyên sản xuất may mặc và da giày.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 16 h ngày 17 tháng 10, khi các công nhân của công ty đang làm việc.
Thì bất ngờ lửa bốc cháy tại một nhà xưởng làm đế giày.
Ngọn lửa đã nhanh chóng bùng lên và cháy dữ dội.
Nhận được tin báo.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã điều động nhiều xe chữa cháy và hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Đến khoảng 16 h 40 phút cùng ngày, vụ cháy cơ bản được khống chế.
Rất may vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra nguyên nhân của vụ cháy và thống kê tài sản bị thiệt hại.
Hôm nay phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Chí Hiến, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.
Cùng với 4 cựu lãnh đạo các sở ngành của tỉnh trong vụ giảm giá bán 262 lô đất ở đô thị được mở lại.
Cả năm bị cáo trong vụ án này đều bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra trong quá trình tổ chức bán đấu giá 262 lô đất nhà liền kề.
Tại khu đô thị Nam thành phố Tuy Hòa.
Ngày hôm nay, phiên xét xử diễn ra với phần xét hỏi.
Theo cáo trạng, ông Hiến có vai trò chủ chốt cùng với các đồng phạm đã đề xuất phương án hỗ trợ.
Trên toàn bộ trị giá 486 lô đất trái quy định pháp luật.
Sau đó do không có người tham gia đấu giá, ông chỉ đạo chia khu đất này thành 4 khu, bán 262 lô đất.
Khu nhà liền kề, làm thất thoát ngân sách nhà nước hơn 8 tỷ đồng.
Tại phiên tòa được mở lại này có 53 trên 63 người, trên 68 người có quyền lợi.
Nghĩa vụ liên quan vắng mặt, nhưng hội đồng xét xử cho rằng lời khai của họ có trong hồ sơ vụ án.
Quá trình xét xử nếu thấy cần thiết tòa sẽ công bố.
Theo kế hoạch, phiên tòa diễn ra.
Từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 10.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương vừa tạm giữ đối tượng là Phạm Quốc Tiến.
Trú tại tp hcm để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Cụ thể vào 10 giờ sáng ngày hôm nay, Phạm Quốc Tiến đi vào tiệm vàng Kim Phát Xuân.
Ở phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An, giả vờ hỏi mua vàng.
Lợi dụng lúc nhân viên mất cảnh giác, Tiến đã bất ngờ dùng búa đập vỡ tủ kính.
Rồi lấy đi 8 sợi.

Nghe tiếng chi hô cướp, tổ tuần tra đảm bảo an ninh trật tự của công an phường Bình Chuẩn.
Ở gần đó đã tiến hành truy đuổi hơn 2 km thì bắt giữ được Tiến cùng với toàn bộ tang vật.
Thưa quý vị, thực tế ở những nơi có lắp đặt camera đã cho tác động không nhỏ.
Tới người dân khi tham gia giao thông, giúp họ tự giác chấp hành nghiêm luật giao thông.
Khi biết rằng mình có thể bị phát hiện và xử lý bất cứ lúc nào nếu vi phạm.
Còn đối với các đối tượng hình sự, việc lắp đặt camera giám sát cũng làm cho các phần tử này.
Bị tác động tâm lý, không dám manh động hoặc là từ bỏ hành vi vi phạm pháp luật.
Khi nhìn thấy có camera vì lo sợ hành vi của mình cũng có thể bị ghi lại.
Do vậy, bên cạnh việc đấu tranh, truy xét, truy tìm tội phạm thì phòng ngừa tội phạm.
Là hiệu quả thấy rõ trong việc lắp đặt camera an ninh.
Sau đây là ghi nhận tại huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Kinh doanh nhà hàng ăn uống.
Lượng khách và xe cộ khá đông, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất trộm và các hành vi gây dối trật tự công cộng.
Nên khi được lực lượng công an thị trấn Ngô Đồng tuyên truyền vận động.
Gia đình anh Nguyễn Văn Lâm đã tự nguyện lắp ba mắt camera trước cửa hàng.
Được các anh công an thị trấn và cũng như là công an huyện Giao Thủy tuyên truyền.
Về vấn đề lắp đặt camera an ninh thì gia đình cũng như là bản thân.
Cũng là tiếp nhận được ý kiến và cũng như đóng góp đó thì mình rất là đồng tình.
Cũng như là cảm thấy là việc lắp đặt camera là rất là cần thiết.
Đặc biệt là bọn mình làm về vấn đề nhà hàng, đúng không ạ?
Thì vấn đề xe cộ của khách khứa rất là nhiều.
Nên là cái vấn đề ít nhất là có cái camera thì nó cũng sẽ giảm thiểu được.
Một số vấn đề tệ nạn hay là an ninh.
Trước đây khi chưa có hệ thống camera an ninh, với sự hạn chế về số lượng.
Lại phải phụ trách nhiều địa bàn rộng, dân số đông.
Nên công tác phát hiện, đấu tranh xử lý tội phạm của lực lượng công an cơ sở còn gặp nhiều khó khăn.
Từ khi hệ thống camera được đưa vào hoạt động.
Từ trụ sở làm việc có thể theo dõi được địa bàn rộng.
Những điểm nóng kịp thời huy động lực lượng hỗ trợ công an.
Khi phát hiện có dấu hiệu vi phạm pháp luật, các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Trong quá trình thực hiện thì công an thị trấn Ngô Đồng tôi cũng tuyên truyền.
Vận động quần chúng nhân dân tham gia nắp camera an ninh.
Nhất là những tuyến đường quốc lộ và vận động nhân dân là hưởng ứng nhiệt tình.
Tự nguyện. Đến hiện nay thì công an thị trấn Ngô Đồng đã lắp trên địa bàn.
Thị trấn là 32 mắt camera an ninh. Thì sau khi triển khai mô hình lắp camera an ninh.
Thì cái mô hình này cũng đã phát huy được cái hiệu quả.
Từ sự việc mất trộm và lần qua các dấu vết.
Và các điểm camera an ninh chúng tôi đã bắt được xử lý được các đối tượng.
Tính đến hiện tại, mô hình camera đã được nhân rộng toàn địa bàn huyện Giao Thủy.
Với hơn 1.000 mắt camera được lắp đặt.
Qua đó đã giúp lực lượng công an điều tra làm rõ.
Vụ án hình sự và vụ việc vi phạm hành chính.
Điều tra làm sáng tỏ 65 vụ tai nạn va chạm giao thông.
Đặc biệt đã phòng ngừa giảm thiểu nhiều vụ việc phạm pháp hình sự.
Sau khi mà cái hệ thống camera an ninh được triển khai lắp đặt.
Thì cái tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Được đảm bảo cái tội phạm, đặc biệt là cái trộm cắp vặt.
Thì đã giảm đi đáng kể.
Bên cạnh đó thì địa phương.
Cũng phát động người dân, các tổ dân phố.
Nắp hệ thống camera an ninh ở các cái rong, các cái nhà dân.
Mô hình camera với an ninh trật tự.
Là minh chứng hiệu quả của việc sử dụng khoa học công nghệ.
Hỗ trợ lực lượng công an trong quản lý địa bàn.
Qua đó cũng đã khẳng định hiệu quả của công tác xây dựng.
Nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến.
Huy động được sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Sự ủng hộ, đồng thuận của các tầng.
Lớp nhân dân trong công tác đấu tranh phòng ngừa tội phạm.
Góp phần đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự ở địa phương.